Vùng Đông Nam Bộ có vị trí vai trò đặc biệt quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh và đối ngoại của đất nước.
Nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị khóa 13 đã nhấn mạnh phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh vùng Đông Nam Bộ.
Để tạo ra một bước đột phá mới trong việc phát huy vai trò, vị trí quan trọng đặc biệt và khai thác có hiệu quả hơn tiềm năng, lợi thế phát triển to lớn của vùng trong giai đoạn mới. Tôi cho rằng cái khu vực Đông Nam Bộ và Thành phố Hồ Chí Minh.

Thành phố Hồ Chí Minh có tổng chiều dài hơn 76 km với tổng mức đầu tư hơn 75.300 tỷ đồng, đi qua 4 tỉnh thành gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.